Cơ quan giao thông vận tải Nhật Bản đã mở cuộc điều tra toàn diện về nguyên nhân gây ra vụ va chạm giữa máy bay của lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản.
Và máy bay chở khách của hãng hàng không Japan Airlines xảy ra tại sân bay Haneda ở thủ đô Tokyo vào tối ngày 2 tháng 1.
Theo bản ghi hướng dẫn kiểm soát giao thông do nhà chức trách công bố, máy bay của Japan Airlines đã được phép hạ cánh.
Và máy bay của lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản đã được yêu cầu di chuyển đến điểm chờ gần đường băng.
Không có dấu hiệu nào trong các bản ghi này cho thấy máy bay của lực lượng phòng vệ biển được phép cất cánh.
Các nhà chức trách vẫn chưa chắc chắn về tình huống xung quanh vụ việc, trong đó thì có tình huống hai máy bay di chuyển trên cùng một đường băng.
Giới chức đã tìm thấy hộp đen của chiếc máy bay thuộc sở hữu của lực lượng phòng vệ biển.
Trong khi hộp đen máy bay hãng Japan Airlines vẫn chưa được tìm thấy.
Các chuyên gia sẽ phân tích dữ liệu từ thiết bị này để tìm hiểu chính xác nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn.